Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi vẫn xảy ra nắng nóng nhưng cường độ nóng không mạnh.
Nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Còn tại các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Từ hôm nay, cường độ gió Tây Nam tác động đến Nam Bộ và Tây Nguyên bắt đầu giảm.
Đêm nay mưa ở hai khu vực này cũng có dấu hiệu giảm xuống còn diện giải rác.
Chiều và tối mai vẫn có mưa ở nhiều nơi ở cả hai khu vực, nhưng số điểm mưa to sẽ giảm dần.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ trong khoảng.
Từ 28 đến 31 độ. Tại Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Gió Nam đến Tây Nam cấp 4 đến cấp 5. Khu vực huyện đảo Hoàng Sa nhiệt độ sẽ trong khoảng.
Từ 27 đến 33 độ, khu vực huyện đảo Trường Sa nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.